Ngay sau thời khắc giao thừa đón chào Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lời chúc Tết tới toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước, đồng bào Việt Nam ở nước ngoài, chúc nhân dân và bầu bạn khắp Nam Châu một năm mới hòa bình, hữu nghị, phồn vinh và hạnh phúc.
Bước sang năm mới 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước tin tưởng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta tiếp tục thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ để đưa đất nước ta đoàn hoàng hơn, tươi đẹp hơn như Bác Hồ hằng mong ước.
Thưa đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước, một mùa xuân mới tràn đầy niềm vui, niềm tin và hy vọng lại đang về trên đất nước thân yêu của chúng ta. Vào thời khắc thiêng liêng hết sức có ý nghĩa này, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi thân ái.
Tới toàn thể đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và cộng đồng người Việt Nam ta ở nước ngoài những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất. Tôi cũng xin gửi tới bạn bè năm châu, nhân dân các nước trên thế giới lời chúc hòa bình, hữu nghị, phồn vinh và hạnh phúc.
thưa đồng bào đồng chí và chiến sĩ cả nước đồng chí và chiến sĩ cả nước chúc nhân dân và bầu bạn khắp nam châu một năm mới hòa bình hữu nghị phồn vinh và hạnh phúc
thưa đồng bào đồng chí và chiến sĩ cả nước đồng chí và chiến sĩ cả nước chúc nhân dân và bầu bạn khắp nam châu một năm mới hòa bình hữu nghị phồn vinh và hạnh phúc
thưa đồng bào đồng chí và chiến sĩ cả nước đồng bào việt nam ở nước ngoài chúc nhân dân và bầu bạn khắp nam châu một năm mới hòa bình hữu nghị phồn vinh và hạnh phúc
thưa đồng bào đồng chí và chiến sĩ cả nước đồng chí và chiến sĩ cả nước chúc nhân dân và bầu bạn khắp nam châu một năm mới hòa bình hữu nghị phồn vinh và hạnh phúc
Khải hoàn, ta viết tiếp bài ca. Chào thân ái.